Để phục vụ tốt nhu cầu đi lại của nhân dân và du khách trong dịp nghỉ lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Sở Giao thông Vận tải tp Đà Nẵng yêu cầu các đơn vị vận tải hành khách chấp hành nghiêm các quy định của pháp luật về kinh doanh và điều kiện kinh doanh vận tải.
Dự kiến trong dịp lễ mùng 2 tháng 9, lượng khách du lịch sẽ tăng cao.
Sở Giao thông Vận tải tp Đà Nẵng yêu cầu các đơn vị kinh doanh hoạt động taxi trên địa bàn.
Đảm bảo về số lượng phương tiện cũng như thực hiện các giải pháp đảm bảo an toàn giao thông và nâng cao năng lực chất lượng dịch vụ vận tải hành khách.
Chú trọng tuyên truyền, quán triệt đội ngũ lái xe chấp hành nghiêm luật giao thông đường bộ.
Không sử dụng các chất kích thích khi làm việc, không chạy vòng vo, chạy quá tốc độ.
Không từ chối khách đi gần tại các khu vực sân bay, nhà ga và bến xe, niêm yết chất lượng dịch vụ theo đúng quy định.